Sử dụng trái phép chất ma túy. Trước đó, rạng sáng ngày 23 tháng 10, tại nhà Nguyễn Kim Sơn, 37 tuổi, ở khu phố Chùa Dận, phường Đình Bảng.
Trên cơ sở nắm và dự báo tình hình thời gian qua.
Công an huyện Ba Vì, chủ công là đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Tập trung ra soát, thu thập thông tin tài liệu liên quan đến các hoạt động tổ chức.
Chứa chấp và sử dụng trái phép chất ma túy tại cơ sở kinh doanh.
Cũng như các cơ sở kinh doanh dịch vụ có điều kiện nhạy cảm về an ninh trật tự để đấu tranh bắt giữ. Ở đây cụ thể là đội kinh tế ma túy là thường xuyên phải bám sát với các địa bàn đã được giao phụ trách, phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an xã, lực lượng công an cơ sở để từ đó rà soát, thường xuyên rà soát lên danh sách các cái số đối tượng nghi vấn có biểu hiện nghi vấn hoạt động phạm tội về ma túy và đưa vào quản lý theo diện nghiệp vụ, từ đó phát triển lên để báo cáo để dựng nên hiểm nghi để đưa vào chuyên án.
Thực tế cho thấy, mặc dù cơ quan chức năng đã liên tục cảnh báo về tác hại.
Của các loại ma túy mới xuất hiện.
Song nhận thức của một bộ phận không nhỏ trong giới trẻ vẫn còn chưa cao.
Cùng với đó, sự tinh vi của những đối tượng buôn bán.
Sự xuất hiện của nhiều dạng ma túy mới.
Khiến ma túy dễ dàng len lỏi vào đời sống xã hội.
Trong đó, thanh thiếu niên đang là nhóm đối tượng các đường dây tội phạm hướng tới.
Theo chuyên gia, hầu hết các đối tượng trẻ tuổi đều không nhận thức đúng.
Về tác hại, hậu quả của các chất gây nghiện từ thuốc lá điện tử, bóng cười, cần sa, ma túy.
Nhiều người cho rằng những chất này không gây nghiện.
Đồng thời muốn sử dụng để thể hiện bản thân với bạn bè.
Đặc biệt có những bệnh nhân trẻ còn sử dụng nhiều chất gây nghiện cùng lúc.
Nên quá trình điều trị càng thêm khó khăn. Ngoài.
Những tổn hại về thể chất, tâm thần, người sử dụng ma túy rất dễ mắc các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Tình trạng giới trẻ sử dụng ma túy, chất gây nghiện đã liên tục được báo chí tuyên truyền, xã hội lên án.
Thế nhưng việc người sử dụng ngày càng trẻ hóa đang có xu hướng tăng cao.
Thực tế là có nhiều nguyên nhân dẫn đến giới trẻ sử dụng ma túy và các chất gây nghiện.
Trong đó nguyên nhân quan trọng nhất là thiếu sự quan tâm, định hướng từ gia đình.
Vì vậy, bên cạnh giải pháp tuyên truyền cảnh báo về hậu quả của việc sử dụng ma túy và các chất gây nghiện thế hệ mới.
Các cơ quan chức năng, nhà trường, gia đình và toàn xã hội cần có sự phối hợp chặt chẽ trong giáo dục giới trẻ.
Đồng thời tăng cường công tác kiểm tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi mua bán các chất gây nghiện.